Đại dịch COVID-19 không chỉ là một cuộc khủng hoảng y tế đơn thuần mà còn là một cuộc khủng hoảng kinh tế xã hội chưa từng có.
Nó đang đặt ra thách thức nghiêm trọng đối với quá trình đạt được các mục tiêu phát triển bền vững của các nước Đông Nam Á.
Và trong bối cảnh này thì các nước ASEAN đã và đang phải nỗ lực đưa ra phản ứng thống nhất để đối phó với cuộc khủng hoảng kép này.
Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3 về ứng phó dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Là biểu tượng cho tình đoàn kết trong khu vực, thể hiện cam kết của ASEAN đối với nguyên tắc chủ nghĩa khu vực ở Đông Nam Á.
Trả lời phỏng vấn báo chí, Tổng thư ký Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Dato Lim Chok Hoi cũng cho rằng.
Virus không có giới hạn quốc gia và sự ứng phó chung và toàn diện của khu vực sẽ bổ trợ và tăng cường thêm cho các phản ứng quốc gia và quốc tế.
Trước đó, Hội đồng điều phối ASEAN đã họp trực tuyến nhằm trao đổi về phương hướng và các biện pháp phối hợp chung của ASEAN.
Để ứng phó với dịch bệnh COVID-19. Kế hoạch này đã nhận được sự hoan nghênh rất lớn của dư luận khu vực cũng như quốc tế.
Việc xây dựng một khuôn khổ hợp tác trong phòng chống dịch là vô cùng cần thiết, đặc biệt là trong thời điểm hiện nay.
Nó sẽ mang đến cơ hội lớn và thể hiện quyết tâm đoàn kết của khối trong việc ứng phó hiệu quả với đại dịch.
Trên tinh thần này, các nước thành viên đã nhất trí thành lập.
Quỹ ứng phó COVID-19 của ASEAN nhằm ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Theo đó, quỹ này sẽ được sử dụng để mua sắm trang thiết bị y tế và hỗ trợ công tác nghiên cứu về phác đồ điều trị, điều chế vaccine.
Hỗ trợ người dân các nước ASEAN chịu tác động của dịch bệnh, trong đó có hỗ trợ lãnh sự cho công dân ASEAN sinh sống.
Làm việc, học tập ở các quốc gia thành viên. Và thứ ba là giảm thiểu các tác động kinh tế xã hội của dịch COVID-19.
Thông qua hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3, các nước ASEAN kỳ vọng sẽ tăng cường nỗ lực hợp tác trong việc chia sẻ thông tin và kiến thức.
Không chỉ trong lĩnh vực phát triển y tế mà cả trong các chính sách đối nội liên quan đến mảng an sinh xã hội và y tế do tác động to lớn của đại dịch COVID-19 đối với cộng đồng.